Trong hai ngày 23 và 24 tháng 11, người dân thủ đô có dịp được thưởng thức chương trình.
Âm nhạc của người Khơ Mú với sự góp mặt của 19 nghệ nhân đến từ hai tỉnh Nghệ An và Điện Biên.
Tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Chương trình giới thiệu đến công chúng cách chế tác nhạc cụ truyền thống của người Khơ Mú.
Như các loại sáo, đàn trống, đàn môi, ống gõ, cách thực hành trình diễn với làn điệu hát tôm.
Của nhóm nghệ nhân Khơ Mú đến từ tỉnh Nghệ An, thưởng thức các làn điệu múa dân gian.
Như thảm đao đao, múa bằng bụ, múa lắc eo tự biên của nhóm nghệ nhân đến từ tỉnh Điện Biên.
Đến đây, du khách còn được giao lưu, hòa mình vào các điệu múa chống chiêng, múa sạp.
Với sự hướng dẫn của các nghệ nhân.
Chương trình được tổ chức nhằm tăng cường sự hiểu biết về văn hóa dân tộc nói chung.
Và âm nhạc dân gian của người Khơ Mú nói riêng cho những người tham gia.
Ngoài ra, góp phần quan trọng trong việc bảo tồn, duy trì và phát huy những giá trị văn hóa.
Của cha ông trong bối cảnh hội nhập.